Quý vị đang theo dõi tin tức mới nhất liên quan đến vụ nam sinh mất tích rồi tử vong trên sông Sài Gòn.
Mới đây, sáng ngày 16 tháng 2, thi thể của Nguyễn Văn Nghĩa, nam sinh viên mất tích bí ẩn rồi tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã về với gia đình ở thôn Trà Sơn, xã Tây An, huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định.
Trong sự xót thương vô vàn của người thân và bà con nhân dân.
Còn gì đau đớn hơn là người tóc bạc tiễn kẻ đầu xanh.
Khi sự ra đi của nam sinh 19 tuổi quá đường đột khiến ai cũng phải nghẹn ngào, chua xót.
Sáng sớm ngày 16 tháng 2, chiếc xe đưa thi thể của Nguyễn Văn Nghĩa, sinh viên mất tích bí ẩn và tử vong tại tp Hcm.
Đã về đến quê nhà.
Hàng trăm người dân địa phương đã có mặt tại nhà của Nghĩa.
Để chia buồn, tiễn đưa chàng trai hiền lành, dễ mến nhưng bạc mệnh này.
Những đôi mắt đượm buồn, những dòng lệ không ngừng tuôn rơi trên những khuôn mặt thân quen.
Như thay lời thương xót tiễn đưa em về nơi chính suối.
Nhìn đứa con thân thương về đến nhà, ông bà, cha mẹ, người thân trong gia đình của Nghĩa.
Chỉ biết khóc thương trong tuyệt vọng vì nỗi đau thấu trời bỗng nhiên ập xuống nhà mình.
Ngoài trời mưa không ngừng rơi, từng đoàn người đến viếng cứ thay nhau nối đuôi đổ về căn nhà nhỏ nơi xóm nghèo.
Khác với mọi khi, căn nhà cấp 4 xuống cấp của gia đình sinh viên Nguyễn Văn Nghĩa rộng chừng 50 m hai.
Những ngày này bao trùm nỗi buồn, tiếng khóc vang vọng cả góc nhà chật hẹp.
Từ khi nghe tin tìm thấy thi thể của Nghĩa, người dân tập trung rất đông tại đây để chia buồn, động viên cha mẹ của sinh viên này.
Hai mắt sưng húp lại vì khóc thương con trai.
Ông Nguyễn Công Đoàn cho biết.
Nghĩa là học sinh giỏi suốt từ năm lớp 1 đến năm lớp 12.
Thường ngày Nghĩa ít nói, sống hiền lành, hòa đồng nên bạn bè và bà con trong xóm rất quý mến.
Cháu rất ngoan hiền, không chơi bời, ít đi xa, nên khi cháu đi một mình vào thành phố Hồ Chí Minh nhập học.
Gia đình rất lo, phải nhờ chị họ trong đó để đón khi cháu đến bến xe.
Khi báo tin tìm thấy thi thể của cháu thì như trời đang sập xuống trước mặt.
Ông Đoàn nghẹn ngào và nói trong tiếng nấc.
Tôi chỉ có hai đứa con.
Thằng lớn thì đang học ngoài Đà Nẵng.
Còn Nghĩa thì học ở thành phố Hồ Chí Minh.
Con tôi nó nhỏ chẳng làm hại ai.
Nó là đứa con ngoan ngoãn, thật thà.
Sao lại thế này?
Ngồi cạnh bên quan tài của đứa con trai.
Người mẹ đáng thương của Nghĩa, bà Trần Thị Ti, 42 tuổi, gần như chết lặng.
Bà không ngờ đứa con mà mình mang nặng đẻ đau, vừa mới lớn khôn chỉ mới đây thôi.
Bên cha mẹ, giờ bỗng nằm yên trong chiếc quan tài.
Cứ mỗi đợt trống kèn tiễn đưa cất lên.
Người mẹ tội nghiệp ấy lại gục đầu lên quan tài của con.
Hai tay bà bám níu thật chặt rồi gào khóc gọi tên con trong vô vọng.
Nghĩa ơi, sao con bỏ mẹ mà đi?
Mới ngày nào con còn ở đây với mẹ.
Con nói học xong rồi con sẽ về kia mà.
Bà Tí nức nở khóc thương con.
Gia đình bà Ti có hoàn cảnh khó khăn.
Nhưng năm 2021, khi nghe tin con trai đỗ đại học.
Thì vợ chồng bà đã động viên con cố gắng học hành.
Học kỳ một năm thứ nhất do dịch covid mười chín.
Nên nghỉ học online ở nhà.
Gia đình không tốn kém gì nhiều.
Vì gia đình khó khăn.
Trong thành phố Hồ Chí Minh lại có chị họ của Nghĩa.
Nên vợ chồng bà đã để Nghĩa đi một mình trong chuyến nhập học lần này.
Trước khi đi, gia đình gom góp chỉ được 2 triệu đồng đưa cho Nghĩa cầm đi.
Trong đó có 600 đồng trả tiền vé xe.
Còn lại chỉ 1,4 triệu đồng.
Tôi định khoảng 5 đến 10 ngày nữa.
Sau khi xoay được tiền sẽ gửi cho cháu nộp tiền học.
Nhưng cháu đã ra đi mãi mãi.
Giờ nó muốn lo cho cháu cũng không được nữa rồi.
Bà Ti xúc động nói.
Thương cháu rồi thương con dâu của mình.
Bà Nguyễn Thị Hạnh, 63 tuổi.
Bà nội của Nghĩa chỉ biết ôm lấy con dâu vỗ về.
Hai mắt bà đỏ hoe vì khóc thương cháu nội.
Thỉnh thoảng bà gục đầu lên quan tài.
Một tay ôm lấy con dâu rồi òa khóc.
Chứng kiến cảnh tượng đau lòng ấy.
Bà con lối xóm ai cũng rơi lệ.
Ông Nguyễn Văn Hưng, 70 tuổi.
Người dân trong xã nghẹn ngào nói.
Ông trời sao lại gieo chi đau thương xuống nhà của cháu Nghĩa thế này?
Mấy ngày nay tôi nghe tin cháu gặp nạn mà trong lòng đau đớn vô cùng.
Thằng Nghĩa nó hiền như cục đất.
Tính tình dễ thương, ai nấy cũng mến.
Tội nghiệp nó quá.
Nói rồi ông bật khóc giữa đám đông.
Bên trong ngôi nhà, ông Nguyễn Công Đoàn.
Tuổi cha của Nghĩa buồn thiêu.
Bên một góc tường.
Ông ôm chiếc gối của con từ nằm.
Rồi khóc không thành tiếng.
Tiếng ông thều thào nấc nghẹn.
Con ơi, sao con bỏ cha bỏ mẹ mà đi thế này hả con?
Nghĩa ơi là Nghĩa.
Ông Đoàn mếu máo gọi tên con mình.
Ngồi khuất giữa đám đông.
Ông Nguyễn Văn Cựu, 67 tuổi.
Ông nội của Nghĩa.
Lặng lẽ nhìn tấm di ảnh trên chiếc bàn thờ của đứa cháu nội.
Đôi mắt ông buồn.
Chất chứa bao điều thương xót.
Ông cho biết trước khi lên xe vào Sài Gòn để học, Nghĩa.
Rồi ôm lấy vợ chồng ông.
Đòi ông phải làm thịt nướng để em ăn.
Rồi chiều tối em lên xe.
Trước khi đi Sài Gòn.
Thằng Nghĩa nó không đòi vợ chồng tôi mua cho nó gì hết.
Nó chỉ nói thích ăn thịt nướng.
Vì từ nhỏ nó thích ăn thịt nướng lắm.
Bà nội nghe nói vậy.
Là liền đi chợ mua thịt về nướng.
Rồi cả nhà cùng ăn.
Nhìn nó ăn rồi cười vui vẻ.
Vợ chồng tôi thương cháu vô cùng.
Thật không ngờ, đó lại là bữa ăn cuối cùng.
Mà cả nhà được ăn uống cùng với nó.
Ông Cựu nói.
Theo ông Nguyễn Văn Cựu, 67 tuổi, ông nội của Nghĩa.
Lâu nay, cha mẹ Nghĩa chỉ làm nông.
Quanh năm bán mặt cho đất, bán lưng cho trời.
Mưu sinh ở cái nơi làng quê nghèo khó.
Cả vợ chồng chịu thương chịu khó.
Dành dụm từng đồng để nuôi con ăn học.
Nghĩa có học lực tốt.
Được nhiều người xung quanh quý mến.
Nên luôn là niềm tự hào của gia đình nhỏ này.
Từ khi biết Nghĩa vào thành phố Hồ Chí Minh.
Rồi mất liên lạc, ai cũng lo lắng.
Rồi bàng hoàng khi nhận hung tin.
Tìm thấy thi thể của Nghĩa trên một.
Sông Sài Gòn.
Từ trước đến nay, Nghĩa chỉ quanh quẩn ở nhà.
Đi học rồi về phụ cha mẹ làm độn.
Lần đầu tiên trong đời đi xa.
Thì lại chết tức tưởi.
Tôi đã già, gần đất xa trời mà.
Phải đưa tiễn đứa cháu mới lớn lên thế này.
Ông Cựu nói.
Bà nội của Nghĩa Nguyễn Thị Hạnh.
Tuổi cũng đau đớn tột cùng.
Khi nghe tin Nghĩa mất trong lần đầu tiên.
Vào thành phố Hồ Chí Minh nhập học.
Bà dường như chưa tin sự ra đi đột ngột.
Của người cháu trai này.
Nhà nghèo khổ, Nghĩa chỉ đạp xe đi học.
Chứ không hề xin cha mẹ mua xe máy hay xe đạp điện.
Tan học là chạy ngay về nhà.
Chứ không bao giờ la cà.
Trước khi Nghĩa lên xe.
Cả nhà ai cũng căn dặn đủ thứ.
Không ngờ đấy lại là lần cuối cùng.
Cả nhà được nhìn thấy nó.
Bà Hạnh kể lại trong tiếng khóc.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Tây An Đào Duy Thải cho biết.
Dù không thuộc diện hộ nghèo.
Nhưng hoàn cảnh gia đình sinh viên Nghĩa.
Rất khó khăn.
Cha mẹ Nghĩa đều gần 50 tuổi, sinh sống bằng nghề.
Nông, hàng ngày, cha Nghĩa chăm sóc vài con bò của gia đình.
Con mẹ làm ruộng.
Nghĩa có một người anh ruột vừa hoàn thành nghĩa vụ quân sự.
Chưa có việc làm ổn định.
Theo ông Nguyễn Văn Cựu.
Những ngày qua.
Sau khi biết tin em trai mình gặp nạn.
NVK, anh trai của Nghĩa đang theo học sĩ quan.
Ở thành phố Đà Nẵng.
Đã gác lại mọi chuyện để về nhìn em lần cuối.
Đến 16 giờ chiều nay.
Anh ca mới có thể về đến nhà.
Ông Cựu chia sẻ.
Nó đã xin phép trường và đã mua được vé để về nhà.
Nó lại không kịp nhìn em lần cuối.
Vì 15 giờ 30 đã phải di quan.
Hai anh em nó cách nhau vài tuổi.
Từ nhỏ tới lớn.
Hai anh em rất yêu thương nhau.
Suốt mấy ngày nay.
Thằng anh cứ gọi điện về rồi khóc.
Nghĩ mà thương hai đứa cháu của tôi quá.
Thằng anh ở xa.
Lúc đứa em gặp nạn, muốn về nhìn mặt em lần cuối cùng mà không.
Kịp, lòng tôi đau như đứt từng đoạn ruột. Khát khao vượt khó thoát nghèo.
Để con không phải làm nông dân sớm hôm vất vả.
Nay chỉ còn là nước mắt.
Vậy là chẳng có bất kỳ phép màu nào xảy ra.
Chàng sinh viên 19 tuổi.
Đã ra đi mãi mãi.
Trong sự tiếc thương của gia đình.
Và sự cảm mến của bạn bè.
Chỉ tiếc một điều.
Cái chết của em đến giờ.
Vẫn chưa có câu trả lời thỏa đáng.
Rằng không có tác động ngoại lực.
Không có vết thương nào.
Vậy lý do gì em phải tìm đến cái chết?
Mọi sự sẽ được cơ quan chức năng điều tra và làm sáng tỏ.
Ngay lúc này.
Chúng ta không nên đoán già đoán non.
Và đẩy câu chuyện đi quá xa.
Cực chẳng đã.
Nghĩa đã về với thế giới bên kia.
Xin được thắp nén hương lòng.
Vĩnh biệt chàng trai tuổi 19.
Chúng tôi tin.
Bằng nghiệp vụ sắc bén.
Và kinh nghiệm điều tra phá án PC02.
Sẽ tìm ra chân tướng sự việc.
Những tin tức mới nhất về vụ việc.
Sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Đến quý khán giả.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn.
Kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Để theo dõi thông tin.
Xin chào và hẹn gặp lại.